Nay 11 tháng 11, người đi đường trên phố Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Vinh, Nghệ An, bất ngờ khi phát hiện một người phụ nữ chỉ mặc áo mà không mặc quần, đứng trước trụ sở bưu điện tỉnh Nghệ An ở số 2 Nguyễn Thị Minh Khai.
Vậy người phụ nữ này là ai? Tại sao lại có hành động phản cảm này?
Trong khi dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp tại Nghệ An.
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 11 tháng 11, người đi đường trên phố Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Vinh, Nghệ An.
Bất ngờ khi phát hiện một người phụ nữ chỉ mặc áo mà không mặc quần.
Đứng trước trụ sở Bưu điện tỉnh Nghệ An, số 2 Nguyễn Thị Minh Khai.
Khi đứng trước cổng trụ sở bưu điện tỉnh nhưng bị ngăn cản không cho vào bên trong.
Người này liên tục hướng người vào trong và chửi bới.
Một số người dân đã dùng điện thoại quay video lại và đăng lên mạng xã hội với bộ dạng hết sức thê thảm.
Theo những người dân sống xung quanh cho biết, người phụ nữ này trú tại thành phố Vinh.
Sáng cùng ngày, người này đến trước cổng bưu điện tỉnh Nghệ An.
Có trao đổi một số vấn đề nhưng bị ngăn lại không cho vào.
Người này sau đó đã có hành động cởi quần rồi tụt xuống sau đó, đứng trước cổng và liên tiếp chửi bới.
Sau một lúc chửi bới cho hả dạ thì người này đã kéo quần lên và ra về.
Liên quan đến sự việc này, trao đổi với một lãnh đạo Bưu điện tỉnh Nghệ An xác nhận về sự việc và cho biết.
Hiện phía cơ quan đã báo cáo sự việc cho công an phường để nắm rõ và có hướng xử lý sự việc.
Theo vị lãnh đạo Bưu điện Nghệ An, thì vị khách hàng nữ trên có gửi một số bưu phẩm, thư đến cơ quan chức năng ngoài Hà Nội.
Tuy nhiên, do khách hàng này ghi địa chỉ không cụ thể nên nhân viên bưu điện không thể chuyển đến địa chỉ theo yêu cầu.
Bưu phẩm thư này sau đó được hoàn trả lại cho khách hàng.
Bức xúc vì bưu phẩm thư bị hoàn trả, sáng 11 tháng 11, nữ khách hàng này đã đến bưu điện tỉnh Nghệ An và có những lời lẽ hành động phản cảm trên.
Nhiều người đã để lại bình luận ác ý rằng do dịch bệnh, phía bưu điện hủy không lý do mới là nguồn cơn dẫn đến câu chuyện.
Người phụ nữ bức xúc đứng trước bưu điện tụt quần.
Thưa quý vị, khi các ca mắc vẫn đang tăng mỗi ngày, thì việc cần thiết nhất lúc này là mỗi cá nhân cần góp sức cho cộng đồng để thành quả chống dịch không bị lãng phí.
Dù gì đi nữa, hành động của người phụ nữ này cũng rất phản cảm. Dù đặt ở trong tình huống có Covid hay không thì cũng khó có thể chấp nhận được.
Thưa quý vị, thật may mắn khi ở thời điểm hiện tại, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Nghệ An đã có nhiều diễn biến mới.
Công tác điều trị cho bệnh nhân đang có những điều chỉnh phù hợp.
Nghệ An đã tập trung điều trị tốt cho bệnh nhân mắc COVID-19 trên địa bàn.
Như vậy tỷ lệ bệnh nhân xuất viện, khỏi bệnh đạt cao, tỷ lệ bệnh nhân tử vong do COVID-19 rất thấp.
Ngày 15 tháng 4 năm 2021, Nghệ An chính thức ghi nhận 2 ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Hai bệnh nhân này là người dân hồi hương từ Hàn Quốc trên chuyến bay giải cứu về cách ly tại địa phương.
Tiếp đó ngày 6 tháng 5 năm 2021, ca nhiễm cộng đồng đầu tiên ở Nghệ An được phát hiện tại xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, sau gần 7 tháng tính từ ngày 11 tháng 11 năm 2021.
Trải qua các đợt dịch, toàn tỉnh đã ghi nhận 2.838 bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 huyện thành thị.
Chủ động phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Nghệ An đặc biệt coi trọng công tác điều trị cho bệnh nhân.
Với những ca bệnh đầu tiên này, tỉnh chỉ đạo thực hiện điều trị bệnh nhân COVID-19 ngay tại tuyến y tế cơ sở.
Nếu bệnh nhân chuyển nặng thì chuyển lên tuyến trên là Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh.
Do có sự chuẩn bị chú đáo, tập huấn kỹ càng từ trước.
Các bệnh viện như Bệnh viện Đa khoa khu vực Tây Nam, Đa khoa khu vực Tây Bắc, Bệnh viện Đa khoa Quỳnh Lưu đều thực hiện tốt nhiệm vụ.
Các bệnh nhân nhanh chóng khỏi bệnh và xuất viện.
Nhưng rồi làn sóng dịch COVID-19 thứ tư với biến chủng Delta xuất hiện, số ca bệnh ở tỉnh tăng nhanh, các cơ sở điều trị COVID-19 quá tải.
Tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo thành lập các bệnh viện giã chiến số 1, 2, 3, 4, 5 và 6 Nghệ An để điều trị bệnh nhân.
Những bệnh viện giã chiến này thực hiện thu dung điều trị cho bệnh nhân nhẹ.
Các bệnh nhân nặng được chuyển lên điều trị tại trung tâm bệnh nhiệt đới.
Ngành y tế Nghệ An đã điều động nhân lực và giao cho các bệnh viện công lập tuyến tỉnh.
Trung tâm Y tế Hưng Nguyên, Trung tâm Y tế Nghĩa Đàn trực tiếp phụ trách các bệnh viện giã chiến.
Phải nói rằng, công tác điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 ở Nghệ An được thực hiện rất tốt.
Đã có rất nhiều bệnh nhân cao tuổi, nặng, nguy kịch.
Nhiều bệnh nền phải thở máy, lọc máu được cứu sống, sớm xuất viện trở lại cuộc sống bình thường.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Hải, phụ trách Bệnh viện Giã chiến số 4 cho biết.
Mọi vấn đề về điều trị sử dụng thuốc theo phác đồ đều được các bác sĩ tính toán kỹ lưỡng.
Phối hợp đồng bộ nhịp nhàng kèm theo hội chẩn, xin ý kiến chỉ đạo từ hội đồng chuyên môn.
Đứng trước những diễn biến mới hết sức nguy hiểm của dịch.
Tỉnh Nghệ An đã xây dựng triển khai kế hoạch về việc triển khai thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Chuẩn bị cơ sở thu dung và điều trị ở cấp độ cao hơn, nhất là cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Thực hiện sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Trong đợt dịch này, ngành y tế tỉnh Nghệ An đã và đang tiếp tục thực hiện hiệu quả công tác khống chế.
Dập dịch và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong bối cảnh dịch lây lan nhiều địa bàn, xâm nhập bệnh viện.
Nhưng ngành vẫn đảm bảo tốt công tác khám chữa bệnh, không để gián đoạn, đứt gãy, đặc biệt là khu vực vùng đỏ.
Đơn cử Hưng Lộc, thành phố Vinh trong tháng 10 và đầu tháng 11 năm 2021 là địa phương vùng đỏ.
Nguy cơ rất cao. Với nhiều ca mắc covid mười chín.
Để duy trì hoạt động vừa chống dịch nhưng không để gián đoạn, đứt gãy công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Trung tâm Y tế tp Vinh đã chỉ đạo trạm cắt cử cán bộ thay phiên nhau.
Thường trực ở trạm để tiếp đón, khám bệnh cho người dân, hướng dẫn người dân khai báo y tế, thực hiện công tác tiêm chủng.
Tương tự, khi phát hiện ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Nghệ An, Sở Y tế Nghệ An đã kịp thời chỉ đạo phong tỏa.
Cách ly nghiêm ngặt 8 khoa và trung tâm nằm ở tầng 4 đến tầng 7 của tòa nhà 7 tầng bệnh viện để phòng chống dịch.
Các khoa từ tầng 3 trở xuống thực hiện nghiêm ngặt các quy định về phòng dịch.
Bệnh viện dừng tiếp nhận bệnh nhân điều trị nội trú, ngoại trừ bệnh nhân cấp cứu để tập trung phòng chống dịch.
Nhờ vậy, ổ dịch tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An cơ bản đã được kiểm soát tốt, hoạt động khám chữa bệnh vẫn đảm bảo an toàn.
Tiến sĩ Đậu Huy Hoàn, Phó Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết.
Trước nguy cơ mới của dịch, Sở Y tế Nghệ An đã xây dựng dự thảo kế hoạch triển khai giường thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 theo cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay dự thảo đang được xin ý kiến của các sở ban ngành trước khi trình Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành.
Dự thảo kế hoạch đề ra 4 cấp độ dịch, số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người một tuần và bố trí số giường bệnh tương ứng để đáp ứng yêu cầu chủ động, kịp thời công tác thu dung, điều trị bệnh nhân.
Ở mỗi cấp độ đều có sự phân luồng rõ theo mô hình tháp 3 tầng của Bộ Y tế.
Ở cấp độ 4, với trên 10.000 bệnh nhân mắc thì tổng số giường có thể huy động 35.500 giường.
Bao gồm giường bệnh tại các cơ sở công lập tuyến tỉnh, khách sạn, 50% giường bệnh tại 19 cơ sở khám chữa bệnh tuyến huyện, thị xã, thành phố và 12 bệnh viện đa khoa tư nhân.
Ở cấp độ này, Nghệ An đồng thời kích hoạt các trạm y tế lưu động, mỗi trạm quản lý 50 ca nhiễm.
Thưa quý vị, hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với đất nước, với cộng đồng, cũng như với chính bản thân và gia đình mình.
Tiếp tục tuân thủ nghiêm túc mọi nguyên tắc phòng chống dịch bệnh, đồng thời cần tỉnh táo chọn lọc thông tin chính xác, tin cậy, không lan truyền thông tin vô căn cứ bịa đặt, xuyên tạc tình hình dịch bệnh, không để kẻ xấu lợi dụng, tiếp tay cho hành vi trái pháp luật, kịp thời phát hiện báo cáo cơ quan chức năng về hành vi sai phạm.
Khi mọi người dân đều sát cánh cùng Đảng, cùng nhà nước, chính phủ và phát huy vai trò công dân trong phòng chống dịch COVID-19, chúng ta nhất định sẽ giành chiến thắng trong cuộc chiến đầy cam go này.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.